Tại khu tưởng niệm thôn Tú Thủy, xã Tú An, thị xã An Khê, tỉnh Gia Lai.
Đã tổ chức trọng thể lễ viếng lễ truy điệu các liệt sĩ hy sinh trong thời kỳ kháng chiến chống thực dân Pháp.
Cách đây 72 năm, ngày 14 tháng 3 năm 1947 đã diễn ra trận đánh ác liệt giữa quân đội Việt Minh và quân viễn trinh Pháp.
Tại khu vực đồn Tú Thủy, xã Tú An, thị xã An Khê.
Trong cuộc chiến bảo vệ Tổ quốc, 69 cán bộ chiến sĩ Việt Minh đã anh dũng hy sinh.
Sau nhiều năm nỗ lực tìm kiếm, với sự giúp đỡ của người dân tại chỗ, các cán bộ chiến sĩ đội K52.
Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Gia Lai đã tìm kiếm được ngôi mộ chung của các liệt sĩ cạnh khu vực.
Được xác định là đồn Tú Thủy ngày trước.
Trước đó vào tối qua, tỉnh Gia Lai đã tổ chức lễ cầu siêu cho hương linh các anh hùng liệt sĩ.
Hy sinh trong thời kỳ kháng chiến chống thực dân Pháp tại đền tưởng niệm Tú Thủy, xã Tú An, thị xã An Khê.